Ngày 22 tháng 1, đoàn công tác Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Cao Bằng.
Tại buổi làm việc, đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Lại Xuân Môn đã báo cáo khái quát tình hình chính trị.
Kinh tế xã hội của tỉnh, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân bày tỏ niềm vui mừng đối với sự phát triển của.
Địa phương, đồng thời chia sẻ những khó khăn của tỉnh Cao Bằng. Đồng chí mong muốn năm
Tỉnh tiếp tục có bước phát triển mạnh mẽ để hoàn thành các mục tiêu đã đề ra, tạo niềm tin.
Củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc, bảo vệ vững chắc biên giới quốc gia, xây dựng biên giới.
Hòa bình hữu nghị cùng phát triển. Nhân dịp này, đoàn công tác Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã trao tặng
Triệu đồng của nhân dân, cán bộ chiến sĩ thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ cho đồng bào nghèo tỉnh Cao Bằng ăn Tết.
Tổng công ty Du lịch Sài Gòn tặng 200 triệu đồng cho tỉnh Cao Bằng.